Tiếp tục với những nội dung khác, vào sáng ngày hôm nay, sau khi tạm dừng gần 2 tiếng đồng hồ.
Phiên tòa xét xử vụ án chuyến bay giải cứu tiếp tục ngày làm việc thứ 5 với phần công bố.
Quan điểm luận tội và đề nghị mức án đối với 54 bị cáo của Viện Kiểm sát.
Theo đánh giá của Viện Kiểm sát, vai trò nhận hối lộ nhiều nhất trong vụ án là bị cáo Phạm Trung Kiên.
Đây là bị cáo có hành vi phạm tội đặc biệt nghiêm trọng, nhận hối lộ nhiều nhất, thủ đoạn trắng trợn.
Nên đề nghị hội đồng xét xử tuyên án tử hình.
Đối với nhóm các bị cáo xét xử về tội nhận hối lộ, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng.
Bị đề nghị tuyên án từ 12 đến 13 năm tù. Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục Lãnh sự từ 18 đến 19 năm tù.
Nguyễn Thanh Hải, vụ trưởng vụ quan hệ quốc tế từ 7 đến 8 năm tù. Bị cáo Nguyễn Quang Linh.
Cựu trợ lý phó thủ tướng bị đề nghị tuyên án từ 7 đến 8 năm tù. Vũ Anh Tuấn.
Cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh từ 19 đến 20 năm tù.
24 bị cáo phạm tội đưa hối lộ, người bị đề nghị án phạt cao nhất là Lê Hồng Sơn.
Tổng giám đốc công ty Blue Sky từ 11 đến 12 năm tù. Còn Nguyễn Thị Thanh Hằng.
Phó tổng giám đốc công ty này, bị đề nghị tuyên từ 10 đến 11 năm tù.
Hai bị cáo còn lại bị đề nghị tuyên từ 12 tháng đến 11 năm tù.
Liên quan tới cáo buộc chạy án, bị cáo Nguyễn Anh Tuấn, cựu phó giám đốc Công an tp Hà Nội.
Bị đề nghị từ 6 đến 7 năm tù về tội môi giới hối lộ.
Còn bị cáo Hoàng Văn Hưng, cựu trưởng phòng 5 Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Bị đề nghị tuyên phạt từ 19 đến 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.